Khi biết tin Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Trần Đại Quang qua đời.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã gửi điện chia buồn tới nhân dân Việt Nam, gia đình, bạn bè của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Người vừa qua đời vào sáng nay, ngày 21 tháng 9.
Đại sứ quán Nga tại Hà Nội cũng gửi lời chia buồn tới nhân dân Việt Nam.
Trong đó có đoạn viết.
Chúng tôi bày tỏ sự buồn thương sâu sắc nhất đối với sự qua đời của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, đồng chí Trần Đại Quang.
Cùng ngày, các cơ quan thông tấn báo chí trên thế giới đã đưa tin Chủ tịch nước Trần Đại Quang qua đời và gửi lời chia buồn tới nhân dân Việt Nam.